Chỉ trong 2 tiếng ngắn ngủi chiều nay ngày 24 tháng 2, giá vàng miếng SJC đã tăng mức 47,5 triệu đồng một lượng lên 49 triệu đồng một lượng.
So với buổi sáng, giá vàng miếng SJC đã tăng thêm 2,1 triệu đồng một lượng, mức tăng chưa từng có trong vòng nhiều năm.
Công ty SJC niêm yết giá bán vàng miếng lúc 15 giờ 30 phút ở mức 49 triệu đồng một lượng.
Giá vàng tăng từng phút, đầu giờ chiều giá vàng mới ở mức 47,5 triệu đồng một lượng, đã vọt lên mức 48 triệu đồng một lượng, rồi lên 48,9 triệu đồng một lượng.
Ít phút sau, giá vàng miếng đã chạm ngưỡng 49 triệu đồng.
Đặc điểm trong ngày hôm nay đó là giá vàng tăng xảy ra với vàng miếng và giá loại vàng này đi trước giá vàng nhẫn, ngược với việc giá vàng nhẫn luôn cao hơn giá vàng miếng trong suốt mấy năm gần đây.
Chiều nay khi giá vàng miếng đã ở ngưỡng 49 triệu đồng một lượng thì giá vàng nhẫn mới ở mức 48,8 đến 48,9 triệu đồng một lượng tùy loại vàng.